Trước tình hình thời tiết thiên tai diễn biến phức tạp, nhiều cơn bão, áp thấp nhiệt đới đã gây ra những thiệt hại nghiêm trọng.
Ảnh hưởng đến cuộc sống và sản xuất của nhân dân trên địa bàn cả nước cũng như tỉnh Quảng Trị nói riêng.
Vì thế trong các phương án phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, công tác bảo đảm thông tin liên lạc thông suốt được các địa phương.
Cơ quan thông tin tuyên truyền cũng như các đơn vị viễn thông đặc biệt chú trọng và triển khai tích cực.
Là một xã vùng gò đồi, địa hình rộng lớn cách trở, xác định công tác đảm bảo thông tin liên lạc có vai trò hết sức quan trọng.
Trong phương án phòng chống lụt bão, xã Triệu Ái, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị đã chú trọng đầu tư cải tạo, nâng cấp hệ thống truyền thanh cơ sở.
Đến nay, toàn xã có 18 cụm loa hoạt động hiệu quả ở 9 khu dân cư.
Điều này đã giúp người dân cập nhật kịp thời các thông tin về mưa bão cũng như công tác chỉ đạo điều hành của chính quyền địa phương trong công tác phòng chống lụt bão. Qua cái hệ thống là truyền thanh này là người dân chúng tôi thì ở vùng.
điều này đã giúp người dân cập nhật kịp thời các thông tin về mưa bão cũng như công tác chỉ đạo điều hành của chính quyền địa phương trong công tác phòng chống lụt bão
Trong mùa mưa bão, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị đã chỉ đạo các cơ quan đơn vị thông tin tuyên truyền triển khai xây dựng phương án phòng chống thiên tai chi tiết để xử lý những sự cố có thể xảy ra theo đặc điểm riêng của từng ngành.